Trong khuôn khổ Hội nghị Ngoại giao lần thứ 30 đang diễn ra tại Hà Nội, sáng nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên toàn thể thứ hai với chủ đề Đối ngoại Quốc hội trong thời kỳ hội nhập quốc tế sâu rộng.
Là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trong thời gian qua, công tác đối ngoại của Quốc hội đã góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi đường lối, chính sách đối ngoại của đất nước.
Nâng cao vị thế uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đối ngoại Quốc hội đã từng bước được nâng tầm từ tham gia sang chủ động đóng góp xây dựng và hiện nay đang đẩy mạnh việc đề xuất sáng kiến.
Và định hình luật chơi theo hướng thúc đẩy dân chủ hóa quan hệ quốc tế, chống cường quyền nước lớn và bảo đảm cục diện khu vực được định hình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Việt Nam hiện có quan hệ song phương ở kênh đối ngoại quốc hội với 140 nước và vùng lãnh thổ.
Phát biểu tại phiên toàn thể.
Đánh giá cao hội nghị lần này đã bố trí một phiên riêng để cùng nhau trao đổi về hoạt động đối ngoại Quốc hội.
Đây là sự khẳng định vai trò quan trọng của đối ngoại Quốc hội như một trụ cột trong nền ngoại giao Việt Nam.
Trước tình hình thế giới và khu vực trong những năm tới tiếp tục diễn biến nhanh, phức tạp, cơ hội và thách thức đan xen.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị công tác đối ngoại, bao gồm cả ngoại giao nhà nước và đối ngoại Quốc hội.
Cần tập trung làm tốt các nội dung trọng tâm như tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật để tạo điều kiện thuận lợi cho công tác đối ngoại.
Theo tinh thần nghị quyết 22 của Bộ Chính trị về hội nhập quốc tế, tăng cường phối hợp giữa các kênh đối ngoại cùng với ngoại giao nhà nước.
Đặc biệt là đối ngoại Đảng, đối ngoại Quốc hội, đối ngoại nhân dân nhằm xử lý tốt các vấn đề.
Bảo đảm phát huy tối đa và hiệu quả nhất sức mạnh tổng hợp của cả dân tộc trong triển khai công tác đối ngoại.
Đẩy mạnh và nâng tầm đối ngoại đa phương là định hướng chiến lược quan trọng đối với công cuộc đổi mới toàn diện.
Hội nhập quốc tế sâu rộng, giữ vững chủ quyền lãnh thổ và nâng cao vị thế đất nước.